Trong xu thế phát triển chung của ngành du lịch, ở nước ta những năm gần đây.
Loại hình du lịch tâm linh với các tour hành hương, thăm viếng các cơ sở thờ tự, di tích, danh thắng được tổ chức ngày càng nhiều.
Nhận thấy rõ vai trò, vị trí và tầm quan trọng của du lịch tâm linh trong sự phát triển du lịch.
Nhiều nơi đã chú trọng công tác quy hoạch, định hướng phát triển loại hình du lịch tâm linh theo hướng phát triển bền vững.
Chùa Tam Trúc hay còn được gọi là quần thể khu du lịch Tam Trúc là một khu du lịch tâm linh hấp dẫn tại Việt Nam.
Khu du lịch Tam Trúc có vị trí đặc biệt, kết nối di sản các khu tâm linh giữa khu du lịch Chùa Hương.
Với khu bảo tồn thiên nhiên Văn Long, chùa Bái Đính, Tràng An, Tam Cốc.
Tạo thành một quần thể các khu du lịch sinh thái vùng ngập nước.
Liên kết phát triển tuyến du lịch Chùa Hương Hà Nội, Tam Trúc Hà Nam, Chùa Bái Đính Ninh Bình.
Là ý tưởng đã được Tổng cục Du lịch và các tỉnh thành phố Hà Nội, Hà Nam, Ninh Bình lên kế hoạch thực hiện.
Các cái công tác mà liên kết hợp tác quảng bá phát triển sản phẩm giữa Hà Nội với các tỉnh.
Tiếp tục là được tăng cường và đồng thời là với đó thì các cái doanh nghiệp cũng đã tích cực hưởng ứng.
Trong các cái kết nối các sản phẩm và để đưa các cái sản phẩm đến với du khách.
Với các cái lộ trình thuận lợi, chất lượng tốt và giá hợp lý.
Tôi cũng luôn luôn muốn là tìm những cái nơi nào mà nó.
Yên tĩnh và thi thoảng thì những cái ngày rằm hay là ngày mùng 1 hay là ngày cuối tuần.
Khi mà tôi có thời gian, tôi rất muốn đến những cái nơi thế này để tôi hành thiền.
Và tôi tìm cái cảm giác thanh tịnh trong tâm hồn.
Du lịch tâm linh đáp ứng nhu cầu thưởng ngoạn, tìm hiểu phong tục tập quán của mỗi du khách hành hương.
Mang lại cho họ giá trị vật chất và tinh thần.
Bên cạnh tăng cường công tác quản lý, đầu tư cơ sở hạ tầng.
Cần tiếp tục xây dựng, phát triển các sản phẩm du lịch khác.
Nhằm tạo sự đa dạng, kết nối các loại hình du lịch.
Đồng thời cần tăng cường công tác tuyên truyền, quảng bá du lịch tâm linh một cách sâu rộng.
Và nâng cao nhận thức của du khách khi tham gia vào loại hình du lịch này.
Qua đó giúp du khách có nhận thức đầy đủ và đúng đắn về du lịch tâm linh.
Tránh các biểu hiện tiêu cực, lợi dụng du lịch tâm linh để xảy ra các hoạt động mê tín dị đoan.
Lãng phí tiền của, thời gian và làm biến tướng, mất đi những giá trị văn hóa của loại hình du lịch này.
Cái việc kết nối nó là cái điều tất yếu, vì du lịch nó không phải là một ngành kinh tế độc lập.
Nó là sự liên kết đa ngành, đa lĩnh vực. Do đó các địa phương với nhau có thể phải kết nối để tạo ra những cái tour tuyến.
Nó mang tính chất là liên vùng, liên tỉnh chứ nó không phải trong nội tỉnh không.
Thì nó có những cái sản phẩm nó mới đa dạng.